Và mở đầu sẽ là tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Phòng phòng chống ma túy và tội phạm bộ đội biên phòng tỉnh Điện Biên phối hợp với các lực lượng chức năng.
Vừa đấu tranh thành công chuyên án ma túy, bắt giữ ba đối tượng và thu giữ 144 viên ma túy tổng hợp và 12 bánh heroin.
Cụ thể vào lúc h 30 phút ngày 8 tháng 1 tại bản Tá Xú Lình, xã Xín Thầu, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang hai đối tượng là Tần Xảo và Tần Đậu.
Đang vận chuyển 24 bánh lớn hình vuông bọc băng keo chống ẩm màu vàng.
Bên trong có các gói nhỏ chứa 144 viên ma túy tổng hợp.
Hai bánh hình vuông màu đen chứa chất bột màu trắng dạng nén là heroin, trọng lượng khoảng 700 gram.
Mở rộng chuyên án đến 1 h 30 phút ngày 9 tháng 1, tại khu vực bản Púng Giắt 2, xã Mường Mươn, huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên.
Lực lượng chức năng tiếp tục bắt giữ đối tượng Mùa A Dế cùng tăng vật là 10 bánh heroin.
Dế khai nhận vận chuyển thuê ma túy cho đối tượng mang quốc tịch Lào với tiền công là 30 triệu đồng.